Hôm nay Chủ nhật ngày 19 tháng 5 cũng là kỷ niệm 134 năm ngày sinh Bác Hồ kính yêu.
mười tháng năm năm một nghìn tám trăm chín mươi mười chín tháng năm năm hai nghìn hai mươi
Quý vị vào thăm Lăng Bác lưu ý mang theo mũ, ô che nắng hoặc đề phòng có cơn mưa rào rải rác.
Còn với khu vực Đông Bắc Bộ ngày hôm nay có mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và dông.
Các khu vực khác của Bắc Bộ và Thanh Hóa có mưa rào và rông rải rác, cục bộ có mưa to.
Từ Nghệ An đến Phú Yên, chiều tối và đêm nay có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng nóng, có nơi nắng nóng gai gắt.
Các khu vực khác chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng Tây Nguyên và Nam Bộ chiều và tối có mưa rào và dông rải rác, cục bộ có mưa to.
ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.

hăm đầu um